Công an tỉnh Ninh Thuận đã bắt tạm giam 6 bị can trong vụ án giết người xảy ra vào ngày 30 tháng 6.
Làm một người chết và một người bị thương.
Do mâu thuẫn từ trước nên Trịnh Công Sơn rủ 6 đối tượng khác đi tìm nhóm của Nguyễn Đắc Tiến để trả thù.
Khi đến khu vực phường Đô Vinh, nhóm của Sơn dùng dao tự chế chém Nguyễn Văn Thức và Nguyễn Văn Sinh ở nhóm của Tiến.
Do bị tấn công và rượt đuổi chạy quá tốc độ nên xe của Thức mất lái ngã xuống lề đường, làm Sinh tử vong và Thức bị thương nặng.
Sau một thời gian điều tra vận động, 6 đối tượng gồm Lê Trọng Quang, Trần Huy Hoàng, Huỳnh Văn Trung, Lê Thanh Tình.
Nguyễn Trần Trung Nguyên và Nguyễn Thành Tín đã về đầu thú.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang củng cố hồ sơ vụ án và tiếp tục truy bắt đối tượng Trịnh Công Sơn.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh đang tạm giữ đối tượng Đặng Văn Đức để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào tối ngày 4 tháng 7 tại đường quốc lộ 1, tổ 8 khu phố 5.
Phường Thạnh Xuân, quận 12, tổ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ thì phát hiện Đức điều khiển mô tô.
Có dấu hiệu sử dụng rượu bia nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Kết quả đo nồng độ cồn trong hơi thở là 0,579 mg trên một lít khí thở.
Đức xin tổ công tác bỏ qua lỗi vi phạm nhưng không được chấp thuận nên đối tượng đã có hành vi tấn công cảnh sát giao thông.
Tổ công tác đã nhanh chóng khống chế bắt giữ đối tượng, giao cho công an phường Thạnh Xuân, quận 12 để xử lý.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang vừa khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Xuân Quý.
Là nhân viên xí nghiệp chụp ảnh hàng không thuộc chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên trắc địa bản đồ.
Thuộc Bộ Quốc phòng, Đào Thị Thúy, nguyên là phó giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Sơn Dương.
Và Đỗ Duy Thêm, nguyên là công chức địa chính xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương để điều tra về tội giả mạo trong công tác.
Quá trình điều tra xác định từ năm 2018 đến năm hai nghìn mười tám.
Quý cấu kết với Thúy, Thêm và một số đối tượng khác lợi dụng nhiệm vụ quyền hạn của mình trong việc hoàn thiện gói thầu số 5.
Thuộc dự án xây dựng hệ thống hồ sơ địa chính và cơ sở dữ liệu quản lý đất đai huyện Sơn Dương để tạo dựng khống.
Không đúng quy định hồ sơ đề nghị cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho một số hộ gia đình cá nhân trên địa bàn huyện xã Sơn Nam, huyện Sơn Dương.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tuyên Quang đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Đột nhập vào các công ty tại các khu công nghiệp thực hiện trộm cắp tài sản, đối tượng.
Nguyễn Hữu Tùng chú tại tỉnh Bình Thuận đã bị công an thành phố Tân Uyên của tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Theo điều tra, ngày 3 tháng 5, Tùng đã đột nhập vào một công ty có trụ sở trên đường N1, khu công nghiệp Nam Tân Uyên.
Để cậy phá kết sắt trộm được hơn 5.600 đô la Mỹ và trên 39 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ của công ty rồi tẩu thoát.
Quá trình xác minh thì công an thành phố Tân Uyên đã bắt giữ được Tùng cùng tăng vật.
Làm việc tại cơ quan công an thì đối tượng khai nhận với thủ đoạn như trên đã thực hiện nhiều vụ trộm khác. Hả? Bốn.
Lấy được số tiền hơn 500 triệu đồng.
Liên quan đến sự cố hai máy bay suýt va nhau tại sân bay quốc tế Nội Bài, Cục Hàng không Việt Nam.
Đã yêu cầu dừng hoạt động điều hành bay của toàn bộ kiếp trực không lưu liên quan đến sự cố.
Đồng thời, các cơ quan chức năng tiếp tục xác định nguyên nhân và đánh giá mức độ nghiêm trọng của vụ việc.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 6 thì chuyến bay.
IQ 645 của Thái Air Asia lăn ra đầu đường băng 11R chuẩn bị chạy đà cất cánh.
Cùng thời điểm thì chuyến bay VGC 943 của hãng Vietjet cũng hạ cánh xuống đường băng 11L.
Song song với 11R.
Quá trình liên lạc thì kíp trực không lưu đã yêu cầu tổ bay IEQ 645 dừng chờ huấn luyện cất cánh.
Đồng thời cấp huấn lệnh cho chuyến VGC 943 cắt qua đường băng 11R.
Để sang lăn đường S8 và đi vào sân bay.
Tuy nhiên thì tổ bay của Thái Air Asia đã chỉ nhắc lại huấn lệnh bay.
Mà không nhắc lại nội dung chờ huấn lệnh khởi hành.
Kiếp trực không lưu cũng không phát hiện ra tổ bay bỏ sót huấn lệnh này.
Điều này khiến tổ bay IEQ 645 thực hiện chạy đà cất cánh trên đường băng 11R.
Trong lúc chuyến bay VGC 943 cũng đang lăn cánh qua đường băng này.
Tại thời điểm chuyến bay IEQ 645 nhấc bánh mũi và rời mặt đất.
Thì vị trí của máy bay VJC 9.
Cũng đang ở giữa giao điểm đường băng 11R và đường lăn 8.
khoảng cách giữa hai máy bay là một năm trăm linh m